Thực hiện chủ trương đổi mới, sắp xếp tổ chức tinh gọn bộ máy, biên chế và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 6 khóa 12, sau khi sáp nhập các trường học, tỉnh Quảng Trị đã giảm 75 đơn vị trường học.
Quy mô trường lớp được mở rộng, giảm số lượng đầu mối quản lý.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai thực hiện, nhiều trường học trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang gặp rất nhiều khó khăn, bất cập cần được tháo gỡ.
Thầy giáo Lê Văn Huấn là giáo viên tổng phụ trách đội duy nhất của trường tiểu học và trung học cơ sở Do Việt, huyện Gio Linh.
Sau khi sáp nhập, trường có 26 lớp học với gần 1.000 học sinh.
Theo thầy Huấn, với số lượng học sinh lớn như vậy, việc chỉ có một giáo viên tổng phụ trách đội là rất khó khăn. Hai cơ sở giữa tiểu học và trung học cơ sở nó khác nhau, nó xa nhau, cho nên mọi cái hoạt động á là nó rất là khó khăn. Các cái hoạt động thì phải phù hợp với cái từng cấp học, vì ở đây học sinh về cái tâm sinh lý lứa tuổi nó khác nhau.
Sau khi tiến hành sáp nhập các trường học trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, khó khăn lớn nhất đó là cơ sở vật chất thiếu.
Đội ngũ quản lý và nhân viên dôi dư, các điểm trường lẻ đi quá xa nên gây rất nhiều trở ngại trong công tác quản lý cũng như triển khai chuyên môn của giáo viên.
Khi sáp nhập thì không nên sáp nhập đồng loạt mà phải xem xét tình hình cụ thể trong từng địa phương.
Phía cấp trên cũng nên nghiên cứu lại, đó là nhập.
Cấp 2 với cấp 2, cấp 1 với cấp 1 thì nó sẽ đảm bảo về cái mặt chất lượng chuyên sâu.
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị còn lại 422 đơn vị trường học.
Sau khi thực hiện sáp nhập các trường học, những khó khăn về cơ sở vật chất, đội ngũ giáo viên cần được tháo gỡ để bảo đảm công tác dạy và học của thầy và trò ở các trường học.
Chúng tôi kiến nghị đó về cơ sở vật chất.
Thì đề nghị là cấp trên phải hỗ trợ một phần kinh phí để cho các cái trường lớp này xây dựng cơ sở vật chất trung ương.
Cần sớm có một cái hướng dẫn cụ thể, có một cơ chế, có chính sách để cho những người cán bộ quản lý là yên tâm, có thể nghỉ hoặc là thực hiện để đảm bảo cái chính sách cho cán bộ, cho nhân viên.
Sở sẽ tiếp tục phối hợp với Sở Nội vụ, tiếp tục nắm bắt tình hình, rà soát sau sáp nhập để có những cái hướng dẫn và giải quyết kịp thời những khó khăn vướng mắc của cơ sở.
Để có tham mưu với Ủy ban trong việc thực hiện cái lộ trình 2 cho nó phù hợp hơn.
Nhằm khắc phục những khó khăn bất cập sau sáp nhập trường.
Tỉnh Quảng Trị đang tập trung triển khai các giải pháp cụ thể về lộ trình, đặc biệt là sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa giữa các ngành, các cấp trong việc sáp nhập.
Bảo đảm chất lượng dạy và học của thầy và trò ở các trường học ngày càng được nâng cao.